Liên quan đến vụ cướp táo tợn xảy ra tại trạm thu phí đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây vào sáng ngày hôm qua.
Sau hơn 16 tiếng đồng hồ, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt khẩn cấp hai đối tượng gây ra vụ cướp khi đang chuẩn bị chia tiền tại khu vực ga Sài Gòn.
Bước đầu xác định hai nghi can là nhân viên cũ của trạm thu phí.
Hai đối tượng bị bắt gồm Trần Tuấn Anh, 26 tuổi, quê Tiền Giang, nơi đăng ký thường trú tại phường 13, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Vũ Hoàng Nam, 29 tuổi, quê tỉnh Nam Định.
Cả hai đối tượng bị các trinh sát của Công an tỉnh Đồng Nai và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt khẩn cấp khi đang hẹn nhau đến ga Sài Gòn để chia tiền cướp được tại trạm thu phí sáng mùng 7 tháng 2.
Theo điều tra ban đầu, sau khi cướp được số tiền hơn 2,2 tỷ đồng tại trạm thu phí đường cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây. Cả hai đối tượng điều khiển xe máy chạy trốn được khoảng 3 km.
Thì Trần Tuấn Anh ngã xuống đường khiến bị thương ở chân, buộc phải nằm ở khu vực gần đường ray xe lửa cách hiện trường khoảng 3 km.

thành phố hồ chí minh long thành dầu dây sau khi nghỉ việc biết rõ quy trình giao ca
Cả hai đối tượng đều từng là nhân viên cũ của trạm thu phí đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây. Sau khi nghỉ việc, biết rõ quy trình giao ca, số tiền.
Được đưa vào kết sắt khi hết ca tại phòng kế toán của trạm nên các đối tượng đã lên kế hoạch thực hiện vụ cướp.
Vụ việc cũng là bài học cho các trạm thu phí về công tác đảm bảo an ninh an toàn tại chỗ.

Cũng như là tài sản của nhà nước. Như vậy, chỉ trong thời gian ngắn, Công an tỉnh Đồng Nai với sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã nhanh chóng giữ hai nghi can gây ra vụ cướp táo tợn, gây hoang mang trong dư luận cả nước. Thành tích đặc biệt xuất sắc trong những ngày Tết đã góp phần đảm bảo.
nên các đối tượng bị các trinh sát của công an bắt khẩn cướp được khoảng ba km